Trong ngày 9 tháng 7, đoàn công tác trường Đại học Cảnh sát Nhân dân do Thiếu tướng Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Hưng.
Hiệu trưởng nhà trường dẫn đầu đã đến thăm hỏi động viên gia đình các liệt sĩ cán bộ công an bị thương ở Đắk Lắk.
Đoàn công tác đã dâng hương tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với tinh thần dũng cảm quên mình.
Vì nhân dân khi làm nhiệm vụ của các đồng chí công an xã hy sinh tại hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tư, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Thay mặt Đảng ủy, ban giám hiệu và cán bộ giảng viên nhà trường, Thiếu tướng Trần Thành Hưng đã ân cần thăm hỏi, động viên.
Chia buồn sâu sắc đến thân nhân gia đình các đồng chí, trao gửi số tiền 170 triệu đồng và quà cho thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Và các đồng chí công an bị thương khi làm nhiệm vụ.